hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tới Thế vận hội mùa đông năm 2022, dự kiến khai mạc vào ngày 4 tháng 2 tới ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc. Trung Quốc là quốc gia hiếm hoi còn lại trên thế giới áp dụng chiến lược chống dịch Zero Covid.
Thông qua các biện pháp truy vết, phong tỏa, xét nghiệm quyết liệt trên diện rộng.
Tuy nhiên, với sự xuất hiện của biến chủng siêu lây nhiễm Omicron.
Với số đột biến nhiều chưa từng có, được xem là thách thức không nhỏ với nỗ lực ngăn dịch lan rộng của Bắc Kinh.
Trong bối cảnh các lệnh phong tỏa diện rộng đang gây ra những tổn hại nhất định về mặt kinh tế.
Hiện tại, hơn 1,21 tỷ người dân Trung Quốc đã được tiêm đủ các liều cơ bản.
Trung Quốc đại lục đã ghi nhận tổng cộng 103.619 ca mắc COVID-19.
Trong đó số ca tử vong là 4.636 trường hợp.
Mặc dù mỗi ngày chỉ ghi nhận hơn 150 ca nhiễm COVID-19.
Thế nhưng, Trung Quốc đã sử dụng triệt để chiến lược Zero Covid.
Và năm nay cũng là một năm đáng buồn khi cuộc xuân vận về quê đón Tết Nguyên đán ở Trung Quốc.
Năm nay lại một lần nữa bị ảnh hưởng vì đại dịch Covid-19.
Nhân viên bảo hiểm Yuan Jiahui, 51 tuổi.
Cho biết bà sẽ tiếp tục đón Tết Nguyên đán xa người thân trong năm nay.
Theo những biện pháp phòng dịch của công ty chồng và trường học của con.
Gia đình họ không được phép rời khỏi Bắc Kinh. Nếu thành viên nào vi phạm, họ có thể bị phạt.
Tôi không muốn ảnh hưởng đến công việc của chồng tôi và việc học tập của các con.
Vì vậy, đó là sự hy sinh mà tôi cần làm.
Mặc dù bố mẹ tôi sống ở khu vực chỉ cách Bắc Kinh 2 tiếng đi xe.
Tôi đã không gặp họ suốt 3 năm rồi.
Bà chia sẻ.
Khi bước sang năm thứ ba của đại dịch Covid-19, Trung Quốc vẫn kiên quyết đeo đuổi chiến lược Zero Covid.
Áp đặt phong tỏa nghiêm ngặt và xét nghiệm hàng loạt nhằm loại bỏ hoàn toàn virus.
Trong bối cảnh kỳ nghỉ Tết Nguyên đán cận kề.
Chính phủ nước này đang nỗ lực vận động người dân hạn chế đi lại và không về quê đón Tết.
Kỳ nghỉ Tết năm nay ở Trung Quốc kéo dài 40 ngày.
Từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 25 tháng 2, khoảng thời gian diễn ra xuân vận lớn nhất hành tinh.
Tuy nhiên, khi một số người dân quyết định ở lại các thành phố lớn để ăn Tết.
Nhằm ngăn chặn COVID-19 lây lan, các nhà khai thác vận tải có số lượng khách ít ỏi.
Các doanh nghiệp, xe buýt và tàu hỏa của Trung Quốc đã bắt đầu mở bán vé Tết từ ngày 3 tháng 1.
Nhưng số lượng vé bán ra rất ít, đặc biệt là tại Bắc Kinh.
Ông Hu Wei, 46 tuổi, quản lý một đội xe ô tô tải và xe tải nhỏ.
Cho biết lượng đặt chỗ giảm khoảng 30% trong năm nay.
Trước đây, chúng tôi thường kín chỗ trước Tết Nguyên đán một tháng.
Nhưng năm nay mọi người đang chần chừ vì muốn chờ xem.
Tình hình dịch bệnh có cải thiện hay không, ông nói.
Theo thông báo của chính phủ, các nhà điều hành du lịch phải đảm bảo cho hành khách thực hiện bắt.
Buộc đeo khẩu trang trên các phương tiện giao thông công cộng. Trong khi đó, các địa điểm du lịch được.
Yêu cầu hạn chế số lượng du khách hàng ngày. Trung Quốc đang phải chống chọi với đợt bùng phát dịch.
Covid-19 lớn nhất kể từ đợt dịch đầu tiên ở Vũ Hán. Nhiều doanh nghiệp nước này đã khuyến.
Khích người lao động không đi lại nếu không cần thiết, phòng trường hợp vùng quê nơi họ sinh sống.
Bị phong tỏa đột ngột hoặc tệ hơn là mắc bệnh. Một quận tại thành phố Trương Gia Khẩu, tỉnh Hà Bắc.
Cũng đã kêu gọi công chức viên chức và các đảng viên làm gương bằng cách ăn Tết tại chỗ thay vì.
Về quê, tránh di chuyển không cần thiết. Địa phương này cũng đã khuyến khích người dân.
Thuyết phục người thân của mình ở nước ngoài hay từ những khu vực có nguy cơ lây nhiễm trung bình.
Và cao trong nước không về quê đón Tết. Thưa quý vị, khi Bắc Kinh đang gấp rút chuẩn bị.
Tổ chức Thế vận hội mùa đông năm 2022 khai mạc vào ngày 4 tháng 2 sắp tới đây.
Thủ đô đang ở trong tình trạng cảnh giác cao độ, bất kỳ ai vào thành phố đều phải có xét nghiệm.
Covid-19 bắt buộc và chỉ những người đã được tiêm phòng đầy đủ thì mới được phép tham dự.
Các sự kiện nhất định. Ngoài ra, việc theo đuổi chính sách Zero Covid cũng có ý nghĩa là bất kỳ.
Người nào có liên hệ chặt chẽ hoặc đã đến những khu vực có nguy cơ cao hoặc nguy cơ trung bình.
Đều phải cách ly tại một cơ sở tập trung. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Và.
Quý vị đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của.
Chúng tôi nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo. Xin chào.